Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội, đại diện Văn phòng Quốc hội, các ủy ban của Quốc hội, Văn phòng Trung ương Đảng.
Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ và một số tỉnh địa phương tham gia trực tuyến hội nghị.
Năm 2018 là năm giữa kỳ Quốc hội khóa 14, Quốc hội đã yêu cầu chính phủ báo cáo kết quả 3 năm triển khai thực hiện các nghị quyết của Quốc hội.
Về phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, tài chính quốc gia, đầu tư công trung hạn, việc thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Để Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội xem xét, đánh giá những kết quả đạt được trong nửa nhiệm kỳ qua.
Và quyết định nhiều vấn đề quan trọng nhằm thúc đẩy hơn nữa quá trình phát.
Với tinh thần nghiêm túc, đoàn kết, dân chủ và đầy trách nhiệm, Quốc hội đã lắng nghe, tiếp thu nhiều ý kiến kiến nghị của cử tri, nhân dân.
Đổi mới trong hoạt động và đạt được nhiều kết quả quan trọng, chất lượng tiếp tục được nâng lên, để lại nhiều dấu ấn.
Nhất là sự thành công của kỳ họp thứ 5 và thứ 6, nổi bật là 7 sự kiện tiêu biểu.
Quốc hội bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Quốc hội đã xem xét thông qua nhiều đạo luật quan trọng.
Quốc hội phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương cùng các văn kiện liên quan.
Quốc hội Việt Nam tổ chức thành công hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Tiếp tục cải tiến, đổi mới hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Thí điểm hợp nhất Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Văn phòng Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao sự đổi mới hoạt động của Văn phòng Quốc hội.
Đã góp phần không nhỏ vào thành tựu chung của Quốc hội trong năm 2018.
Đề nghị tập thể cán bộ Văn phòng Quốc hội trong năm 2019 cần tiếp tục đoàn kết.
Chung sức chung lòng thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ tham mưu, giám sát.
Đáp ứng nguyện vọng của cử tri và nhân dân trong cả nước.